Theo những thông tin được Bộ Công Thương công bố mới đây, trong tháng 7, Việt Nam ước tính xuất siêu 1 tỷ đô la Mỹ.
Tính chung 7 tháng năm nay, cán cân thương mại hàng hóa tiếp tục xuất siêu 6,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong 7 tháng đầu năm, xuất khẩu hàng hóa cả nước ước đạt 145,79 tỷ đô la Mỹ, tăng 0,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước tiếp tục là điểm sáng với trị giá xuất khẩu ước đạt 50,7 tỷ usd, tăng 13,5.
Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, tiếp đến là Trung Quốc.
Bộ Công Thương dự báo 5 tháng cuối năm, hoạt động xuất khẩu hàng hóa vẫn còn nhiều khó khăn.
Mặc dù vậy, với việc Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA chính thức có hiệu lực từ ngày hôm nay, mở ra cơ hội rất lớn cho hàng hóa và doanh nghiệp của Việt Nam.